Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chiều nay, trong cuối phiên chất vấn và trả lời chất vấn của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã báo cáo giải trình một số vấn đề.
Được đại biểu Quốc hội và đồng bào cử tri quan tâm lưu ý.
Trả lời câu hỏi của đại biểu về một số định hướng đối ngoại thời gian tới.
Trong bối cảnh tình hình có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết, về định hướng đối ngoại.
Cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Hiến pháp và nghị quyết Đại hội 13 đã nêu rõ đường lối đối ngoại độc lập tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa, là bạn bè tốt, là đối tác tin cậy với tất cả các nước trên thế giới.
Vì mục tiêu hòa bình, hợp tác, phát triển.

Ngoại giao chính trị, ngoại giao kinh tế và ngoại giao văn hóa.
Chúng ta đã thu được nhiều cái kết quả quan trọng.
Thứ hai, cũng nhân đây cũng biểu dương Bộ Ngoại giao là khi mà chúng ta chống dịch.
Thời gian vừa qua, tiếp cận vaccine rất khó.
Thế thì Bộ Ngoại giao cũng đã tích cực.
Để thực hiện cái chiến lược vaccine, trong đó có ba cái cấu phần là quỹ vaccine.
Ngoại giao vaccine và chiến dịch tiêm chủng vaccine miễn phí trên toàn quốc.
Liên quan đến câu hỏi của đại biểu về bộ máy và tinh giảm biên chế.
Thủ tướng cho biết, Chính phủ phấn đấu trong tháng 11 và đầu tháng 12.
Hoàn thành các nghị định về cơ cấu, chức năng các bộ ngành.
Tinh thần là bám sát nghị quyết Trung ương, tinh giản bộ máy.
Tinh giản biên chế gắn với cơ cấu lại, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức.
Giảm được 17 tổng cục, giảm được cái khâu trung gian này rất là quan trọng.
Rồi giảm được 8 cái cục và giảm được hơn 100 vụ.
Thì đây là cái kết quả mà chúng ta đáng mừng là như vậy.
Tuy có chậm nhưng mà lấy được cái chất lượng, hiệu quả bù lại.
Còn tất nhiên là cái cơ cấu lại cái đội ngũ cán bộ công chức thì còn phải tiếp tục.
Thì cái quan trọng nhất là làm sao?
Khi cái bộ máy có rồi thì cái vận hành bộ máy là con người.
Kết thúc phần trả lời chất vấn, Thủ tướng cho biết trong thời gian ngắn, với nhiều vấn đề lớn được các đại biểu nêu.
Có việc đã làm được nhưng cũng có việc chưa làm được.
Thủ tướng đề nghị cử tri, Quốc hội chia sẻ với chính phủ lúc khó khăn này.
Thủ tướng khẳng định sẽ luôn lắng nghe, cầu thị ý kiến của đại biểu Quốc hội và cử tri.